Chuyển sang phần tin thế giới, cảnh sát Nhật Bản thông báo đã bắt giữ hai người đàn ông bị cáo buộc gửi phách đe dọa đánh bom tại một trường học ở Tokyo.
Cảnh sát bắt giữ Sho Okuma, 26 tuổi và Nao Sato, 22 tuổi, vì nghi ngờ hai người này cản trở hoạt động của trường cao đẳng âm nhạc Tokyo vào ngày 23 tháng.
Kỳ gửi một bản fax cho biết 334 quả bom đã được gài vào trường và đòi số tiền 2.000 đô la Mỹ, nếu không chúng sẽ được kích nổ.
Tuy nhiên sau đó cảnh sát không phát hiện chất nổ ở trường này.
Hai đối tượng trên cũng bị nghi ngờ đã gửi hơn 300.000 bản phách tương tự đến các trường học, doanh nghiệp và chính quyền địa phương trên khắp Nhật Bản.
Theo cảnh sát, các nghi phạm có liên quan đến một nhóm có tên là Koshinkyo.
Nhóm này hoạt động từ những năm 2010 và đã gửi một số lượng lớn đe dọa đánh bom đến các trường học và cơ.